Ngày 30 tháng 11, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho rằng.
Việc áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga có thể làm phức tạp thêm tình hình thị trường toàn cầu.
Và sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho mọi quốc gia.
Bà Zakharova tái khẳng định các biện pháp áp giá trần với dầu mỏ Nga là chống lại thị trường.
Мы неоднократно говорили о том, что введение таких называемых Phá hủy chuỗi cung ứng và có thể làm phức tạp đáng kể tình hình trên thị trường năng lượng toàn cầu.
Bà tuyên bố Nga sẽ không cung cấp dầu mỏ cho các quốc gia ủng hộ sáng kiến chống lại Moscow này.
Theo bà, đây là hành động nhằm vào Nga, nhưng có thể tác động đến nhiều nước khác.
Hồi tháng 9, Bộ trưởng Tài chính nhóm các nước công nghiệp hàng đầu thế giới G7.
Đã nhất trí áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga.
Theo kế hoạch, giới hạn giá sẽ được áp dụng từ ngày 5 tháng 12 tới đối với dầu mỏ.
Và áp dụng từ ngày 5 tháng 2 năm 2023 đối với các sản phẩm dầu.
Quyết định này là một phần trong các biện pháp trừng phạt nhằm cắt giảm nguồn thu từ dầu mỏ của Nga.